Có rất nhiều hoạt động đã được tổ chức để kỷ niệm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và trong đó có những triển lãm về cuộc đời và sự nghiệp của người.
Và đặc biệt, có triển lãm trưng bày rất nhiều tư liệu được thế giới bảo quản từ bấy lâu nay.
Và chưa từng được công bố trước đây.
Ngay từ những tuần đầu tiên của tháng 5 năm
Khu di tích Phủ Chủ tịch và Bảo tàng Hồ Chí Minh đã tổ chức những triển lãm giới thiệu.
Các tài liệu, hiện vật gắn liền với cuộc đời Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những triển lãm này đã thu hút sự quan tâm của đông đảo công chúng.
Thể hiện sự biết ơn vô bờ bến với vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc.
Hiểu rõ được tầm quan trọng của các tài liệu về Bác.
Trong suốt những năm qua, Bảo tàng Hồ Chí Minh đã tổ chức sưu tập được nhiều nguồn tài liệu.
Hiện vật ở nhiều nơi trên thế giới.
hai nơi n intelligence fixate carriage sẽ tỏ ra chính trực tiếp những giai điểm
Mới nhất được lấy về từ Pháp, từ Nga đã sáng.
Đi tìm các tài liệu về Bác, một trong những địa chỉ anh tìm đến lần này là trung tâm.
Lưu trữ Quốc gia 3. Tại đây đang trưng bày chuyên đề Hồ Chí Minh, cuộc đời và sự.
Nghiệp từ tài liệu lưu trữ Việt Nam.
Và quốc tế.
Anh đã tìm được nhiều tài liệu mới, chính thống.
Liên quan đến đề tài nghiên cứu của mình.
Đặc biệt, đây đều là những tài liệu do các cơ quan lưu trữ quốc gia của Pháp, Nga, Mỹ.
Đã mang sang để phối hợp triển lãm cùng Việt Nam.
Tôi chú ý đến cái thư mà người gửi cho Tổng thống Mỹ Richard Nixon ngày 25 tháng 8 năm 1969.
Trong cái Hồ Chí Minh Biên niên tiểu sử ấy, thì chúng ta cũng biết có một cái sự kiện như vậy.
Nhưng đây là lần đầu tiên tôi được tiếp cận được với cái văn bản.
Và được đọc nội dung từ cái văn bản gốc đó.
Thì có thể nói đây là một tài liệu cuối cùng của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã để lại cho hậu thế.
Thì có thể thấy rõ thêm được cái tinh thần làm việc.
Cái sự cống hiến đến phút cuối cùng của vị chủ tịch vĩ đại.
Chúng ta đang theo dõi trích đoạn trong bộ phim tài liệu.
Hồ Chí Minh phác họa chân dung một chính khách.
Thời lượng hơn 50 phút do Pháp sản xuất và phát sóng lần đầu tiên. Leur intention évidente est de
Trên truyền hình quốc gia Pháp.
Năm 1973. Đến năm 2019, bộ phim được Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước mua bản quyền.
Và phát sóng rộng rãi trên một số kênh truyền hình.
Trước đó, bộ phim Hồ Chí Minh trên đất nước Lenin.
Do xưởng phim thời sự tài liệu Trung ương Liên Xô sản xuất năm 1997. Этот фильм
Cũng được mua bản quyền và công chiếu.
Vừa qua, Cơ quan Lưu trữ Quốc gia Pháp đã sao tặng Việt Nam.
Khối tài liệu đồ sộ do chính quyền Pháp theo dõi và ghi chép lại.
Trong suốt thời gian người hoạt động cách mạng tại đây.
Khối tài liệu này đang được Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước tích cực triển khai.
Để công chúng sớm được tiếp cận. Hơn 12.000 cái trang tài liệu được số hóa và được chuyển giao. Thì đây là một cái khối tài liệu chúng tôi đánh giá là hết sức là quý giá, khối tài liệu rất là lớn nên là cần phải có thời gian hơn thế nữa ấy.
Cũng cần phải có một cái sự xem xét đánh giá thấu đáo để có thể phân loại, sử dụng đúng những cái thông tin mà ở trong cái tài liệu đó cung cấp. Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước cũng đã giao cho các cái trung tâm lưu trữ quốc gia.
Có liên quan thực hiện cái việc biên dịch, nghiên cứu các cái nội dung.
Và lên kế hoạch cho cái việc phát huy giá trị của cái khối tài liệu này.
Chúng tôi rất là mong sẽ có được cái sự phối hợp, sự hợp tác.
Với các cơ quan truyền thông, với các cơ quan khác nhau.
Để làm sao mà có thể sớm đưa cái khối tài liệu này ra.
Để phục vụ đông đảo công chúng.
Kể cả bằng hình thức là xuất bản.
Các ấn phẩm cũng như là có thể tạo lập các cái ấn phẩm điện tử.
Các nhà nghiên cứu nói riêng và công chúng nói chung.
Chắc chắn luôn mong muốn được biết và tìm hiểu nhiều hơn về Bác.
Qua những tài liệu lưu trữ.
Chính vì vậy, công tác sưu tầm, phát huy các giá trị tài liệu lưu trữ về Bác.
Chính là cách để khắc họa một cách chân thực nhất.
Về những cống hiến của người cho nền độc lập, tự do của dân tộc.